Một vụ xô xát dẫn đến giết người vừa xảy ra trên địa bàn xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ sau 2 tiếng đồng hồ vào cuộc xác minh, cơ quan công an đã xác định và truy nóng được đối tượng gây án.
Nhà phóng viên ANTV Đà Nẵng đã có mặt ở hiện trường và ghi nhận lại toàn bộ quá trình phá án vụ việc mang tính chất nghiêm trọng này.
Và các lực lượng chức năng của Công an thành phố Đà Nẵng và Công an huyện Hòa Vang đang tổ chức khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ để phục vụ cho công tác điều tra.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện nhiều dấu vết của một cuộc ẩu đả.
Vì vụ việc xảy ra vào lúc chập tối lại không có nhiều người chứng kiến nên công tác thu thập bằng chứng để phục vụ công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ được huy động từ Công an huyện Hòa Vang và các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt và vào cuộc điều tra với quyết tâm bắt giữ đối tượng ngay trong đêm. Sau khi mà nhận được báo cáo của công an huyện thì đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra cũng.

Do địa bàn rộng lớn, ngay sau khi xác định được đối tượng nghi vấn, các mũi trinh sát đã tỏa đi khắp nơi để truy tìm tung tích của Nguyễn Thành Tín.
Sau 2 giờ gây án, cơ quan điều tra phát hiện nghi phạm đang lẩn trốn tại một khu vực nhà trọ nằm sâu trong khu dân cư.
Các mũi trinh sát tổ chức bao vây và đã bắt giữ được nghi can.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên đầy đủ là Nguyễn Thanh Tín, 17 tuổi, trú xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Vì cảm thấy khó chịu khi chứng kiến nhóm bạn của mình nẹt bô xe máy trước mặt nên giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tín thủ sẵn dao trong người đâm hai nạn nhân gồm Nguyễn Phan Anh Giản, 20 tuổi và Nguyễn Văn Huy, 18 tuổi, khiến hai người thương vong. Các gia đình cần phải quản lý con em hết sức chặt chẽ. Nếu như thấy phát hiện những biểu hiện gì, đề nghị bà con nhân dân báo cáo cho cơ quan công an nơi gần nhất để lực lượng công an chúng tôi vô.
Qua vụ án mạng trên có thể thấy rằng tội phạm tuổi vị thành niên đang diễn biến phức tạp.
Vì chưa nhận thức được hành vi cộng với bản tính manh động, hiếu thắng, các đối tượng ở độ tuổi này có xu hướng coi thường pháp luật và hành động mù quáng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng đã tiến hành mời lên làm việc một số đối tượng có liên quan đến vụ ẩu đả nói trên để điều tra làm rõ hành vi của từng người.